Để chủ động ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất trong những ngày tiếp theo.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các địa phương triển khai nghiêm túc công điện của ban.
Khẩn trương chỉ đạo ứng phó, khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, tổ chức tìm kiếm người còn mất tích.
Cứu chữa người bị thương, thăm hỏi động viên, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại, mai táng người thiệt mạng.
Hỗ trợ chỗ ở, lương thực, thực phẩm, không để người dân bị đói khát.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh tiếp tục kiểm tra giả soát các khu vực.
Có nguy cơ trượt lở đất, lũ quét để chủ động sơ tán, di rời dân cư bảo đảm an toàn.
Tăng cường tuyên truyền cảnh báo hướng dẫn người dân chủ động phòng ngừa, bố trí lực lượng canh gác.
Hướng dẫn giao thông tại các khu vực có nguy cơ bị sạt lở, ngập sâu, nước chảy xiết, các ngầm tràn.
Hạn chế thiệt hại do mưa lũ, nhất là bảo đảm an toàn cho học sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2020.
Cùng với đó là ra soát, kiểm tra, vận hành bảo đảm an toàn đê điều hồ đập, khắc phục nhanh các sự cố sạt lở.
Bảo đảm giao thông thông suốt trên các tuyến quốc lộ, trục giao thông chính, sẵn sàng lực lượng, phương tiện.
Vật tư cần thiết để khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ, hỗ trợ địa phương khi có yêu cầu.
Thường xuyên theo dõi, cập nhật thông tin dự báo, cảnh báo về diễn biến mưa lũ để chủ động ứng phó phù hợp với tình hình thực tế của địa phương.